Tại Hà Nội, Văn phòng Chính phủ đã tổ chức buổi họp báo về nghị quyết số 68 của Chính phủ.
Ngày 12 tháng 5 năm 2020 ban hành chương trình cắt giảm đơn giản hóa quy định liên quan đến hoạt động kinh doanh.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã giới thiệu các nội dung cơ bản của nghị quyết.
Và nhấn mạnh đến các nhiệm vụ chính phủ giao các bộ ngành địa phương và các tổ chức có liên quan tập trung triển khai.
Về phía các bộ ngành tập trung cải cách mạnh mẽ các quy định liên quan đến hoạt động kinh doanh.
Giai đoạn 2020-2025 kèm theo nghị quyết 68 của Chính phủ, thúc đẩy việc giải quyết thủ tục hành chính.
Trên môi trường mạng, chuyển đổi từng bước việc điều hành dựa trên giấy tờ sang điều hành bằng dữ liệu.
Đẩy mạnh thực hiện cơ chế một cửa, một cửa liên thông, tổ chức tiếp nhận, xử lý kịp thời các phản ánh.
Kiến nghị trên cổng dịch vụ công quốc gia và cổng dịch vụ công cấp bộ cấp tỉnh.
Về phía địa phương, tập trung đẩy mạnh tuyên truyền và triển khai có hiệu quả việc thực hiện.
Thủ tục hành chính trên môi trường điện tử. Nghị quyết 68 được coi là bước đột phá trong.
Làn sóng cải cách hành chính với kết quả dự kiến giai đoạn 2020-2025 sẽ cắt giảm, đơn giản hóa.
Ít nhất 20% số quy định, cắt giảm 20% chi phí tuân thủ. Chương trình cải cách này bao trùm toàn bộ.
Các ngành nghề kinh doanh, toàn bộ các quy định hiện hành và dự thảo được tiếp cận tổng thể và.
Lấy doanh nghiệp làm trung tâm và chương trình cắt giảm đơn giản hóa quy định hoạt động kinh doanh.
Sẽ được đánh giá, theo dõi, giám sát quá trình cải cách theo thời gian thực.